Bắt đầu từ ngày 5 tháng 1 năm 2020, Nghị định 91 về xử phạt vi phạm hành chính đất đai có một số điểm mới.
Trong đó thì trường hợp mua bán và chuyển nhượng đất không có sổ đỏ thì sẽ bị phạt tới 40 triệu đồng.
Theo Nghị định 91, việc chuyển nhượng, tặng cho, cho thuê, thế chấp bằng quyền sử dụng đất khi không đủ các điều kiện.
Có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, đất không có tranh chấp, quyền sử dụng đất không bị kê biên để bảo đảm thi hành án.
Trong thời gian sử dụng đất, mức phạt tối đa với cá nhân là 20 triệu đồng và 40 triệu đồng đối với tổ chức.
Cùng với đó, trường hợp không sang tên sổ đỏ khi thực hiện quyền chuyển nhượng, tặng cho quyền sử dụng đất bị phạt tới 20 triệu đồng.